Nhà hát kịch Việt Nam vừa cho ra mắt vở kịch Thế sự do nghệ sĩ nhân dân Anh Tú giản dựng, tác giả kịch bản Lê Trí Trung.
Vở kịch xoay quanh Nguyễn Hữu Chỉnh, một viên tướng nổi tiếng thời Lê Trung Hưng và Tây Sơn, thế kỷ 18, cũng là nhân vật lịch sử còn gây nhiều tranh cãi.
Nguyễn Hữu Chỉnh, viên tướng nổi tiếng thời Lê Trung Hưng và Tây Sơn thế kỷ 18, là người mưu lược và có tài năng về quân sự.
Là một nhân tố quan trọng trong sự kiện quân Tây Sơn kéo ra Bắc Hà diệt nhà Trịnh.
Nguyễn Hữu Chỉnh là người không khuất lụy trong thời loạn, song ông không được ai tin tưởng.
Vua Lê kiêng dè, Tây Sơn lợi dụng. Sự khéo léo của cả tác giả và đạo diễn ở chỗ chọn được một lát cắt góc nhìn bao quát về một con người với bối cảnh lịch sử đương thời.
Với nỗi niềm của những kẻ có chí lớn trong thời nhiễu nhương, vua không ra vua, chúa không ra chúa.
Thông qua việc dàn dựng kịch lịch sử, Nhà hát kịch Việt Nam mong muốn đưa đến cho khán giả sự cảm thấu về một giai.